Ngày 18 tháng 1, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với ông Trịnh Văn Quyết, địa chỉ B30, BT6, khu đô thị Mỹ Đình 2, Mỹ Đình 2, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Theo đó, ông Trịnh Văn Quyết bị phạt tiền 1,5 tỷ đồng, căn cứ quy định tại khoản 3, điều 5, điều.
H khoảng 5 điều 33 Nghị định số 156 năm 2020 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong.